Lít dầu đeo trái phép vừa bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ tại khu vực biển cách Tây Bắc đảo Thổ Chu, Kiên Giang khoảng 26 hải lý.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6 năm 2020, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai.
Vào lúc 17 h ngày 14 tháng 7, tổ công tác đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện tàu vỏ gỗ số hiệu KG 95945 ts có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có bốn thuyền viên không có giấy chứng chỉ chuyên môn hành nghề.
Ông Đàm Thanh Hoài, quê quán An Biên, Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 50 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Thuyền trưởng khai nhận toàn bộ số dầu trên được thu mua từ tàu không có số hiệu trên biển.
Và vận chuyển cho tiêu thụ cho các tàu cá thì bị lực lượng chức năng cảnh sát biển bắt giữ.